Nhằm tìm kiếm, giới thiệu và phổ biến các ý tưởng, mô hình tiêu biểu về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững của các bạn trẻ.
Vừa qua, Trung tâm Thông tin Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi Sáng tạo xanh lần thứ hai.
Sáng tạo xanh là cuộc thi ý tưởng sáng kiến mô hình về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững dành cho thanh thiếu niên nhi đồng.
Độ tuổi từ 6 đến 30 tuổi, đang sinh sống và học tập tại Việt Nam.
Qua đó tạo ra những thay đổi tích cực về nhận thức và hành động của cộng đồng, nhất là giới trẻ đối với môi trường.
So với lần thứ nhất, cuộc thi sáng tạo xanh lần thứ hai có nhiều điểm mới.

Mình. Trên cơ sở đó thì họ chọn lọc ra những cái ý tưởng tốt nhất và gửi lên cho hội đồng giám khảo cấp trung ương. Những cái lĩnh vực nó được mở rộng hơn và nó gắn bó hơn với đời sống thực tiễn, có nhiều cái có thể chúng ta áp dụng được ngay trong thực tiễn.
Sau 11 tháng triển khai, ban tổ chức đã nhận được hơn 280 hồ sơ, phong phú đa dạng về thể loại.
Trải qua hai vòng chấm sơ khảo và trung khảo, hội đồng giám khảo đã lựa chọn và trao giải cho 27 tác phẩm xuất sắc nhất.
Các tác phẩm đoạt giải thuộc ba nhóm: học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Nhóm học sinh trung học phổ thông, nhóm sinh viên và thanh niên có độ tuổi từ 19 đến 30 tuổi.
Trong đó, nhiều ý tưởng, mô hình có tính lan tỏa trong xã hội nếu được thực hiện.
Chúng tôi xây dựng đề án nhằm xây dựng các chương trình đào tạo, tập huấn, các chương trình quảng bá cho các mô hình về khởi nghiệp.
Kêu gọi kết nối đầu tư vốn cho các mô hình khởi nghiệp sáng tạo vì môi trường xã hội.
Chúng tôi tập trung vào giải quyết kết nối để thúc đẩy tinh thần họ giải quyết các vấn đề môi trường xã hội.
Theo cái luật doanh nghiệp 2014 là khởi doanh nghiệp xã hội, chúng tôi ươm mầm để tạo nên từ cái nền tảng Thủ Đinh Xanh.
Chúng tôi tiếp tục vun đắp nên các cái mô hình khởi nghiệp xanh, giúp các bạn là có thể là phát triển ý tưởng, kết nối để tạo nên một cái quốc gia chúng ta là xanh hơn.
Từ những thành công đạt được qua hai lần phát động cuộc thi, ban tổ chức cũng kỳ vọng vào những thay đổi trong các lần tổ chức tiếp theo.
Thì chúng tôi đang dự kiến là sẽ trao giải định kỳ hàng năm, hiện nay vẫn là 2 năm một lần. Đấy là cái dự kiến thứ nhất.
Thứ hai nữa là chúng tôi cũng đang đàm phán để phối hợp cùng với một số các đơn vị khác nữa để chúng ta biến cái giải thưởng này nó một cách chuyên nghiệp hơn.
Chúng tôi muốn là nó trở thành một cái game show truyền hình và chúng ta sẽ phát sóng thường xuyên.
trong hai mươi người tác phẩm xuất sắc có ba tác phẩm đoạt giải nhất sáu tác phẩm đoạt giải nhì chín tác phẩm đoạt giải ba và chín tác phẩm đoạt giải khuyên khích